Hưởng ứng tháng thanh niên năm 2019 do Trung ương Đoàn phát động, vừa qua, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Bình Định phối hợp với huyện đoàn Tuy Phước và xã đoàn Phước Quang khởi công xây dựng đường bê tông nông thôn tại thôn Định Thiện Tây, xã Phước Quang, huyện Tuy Phước.
Công trình đường bê tông có tổng chiều dài hơn 900 mét đi qua hai xóm nghèo thuộc thôn Định Thiện Tây của xã vùng lũ Phước Quang với trị giá hơn 450 triệu đồng.
Toàn bộ kinh phí để thực hiện tuyến đường này do Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Bình Định kêu gọi các đơn vị, cá nhân tài trợ.
Bên cạnh đó, lực lượng đoàn viên thanh niên và người dân địa phương đóng góp 200 ngày công để hoàn thành công trình. Niên tham gia trong ngày hôm nay rất là vui, rất là phấn khởi để góp cái phần công sức nhỏ của mình vào những cái hoạt động của đoàn cũng như là giúp đỡ bà con đóng góp một công sức nhỏ của mình. Như vậy chúng em rất là vui và cũng rất là tự hào cho thế hệ trẻ hôm nay. Theo cái chương trình mà.

Nằm ở địa bàn vùng ngập trũng, thường xuyên bị ngập lũ nên việc đi lại của người dân thôn Định Thiện Tây vốn gặp rất nhiều khó khăn.
Công trình được khởi công xây dựng là việc làm đầy ý nghĩa, giúp bà con đi lại thuận lợi hơn.
Qua đó thể hiện tinh thần của tuổi trẻ xung kích, sẵn sàng cống hiến sức trẻ trong công tác an sinh xã hội, tham gia các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Được biết, trong đợt này, đoàn khối doanh nghiệp tỉnh Bình Định và lực lượng thanh niên điện lực Bình Định cũng phối hợp thực hiện công trình thanh niên thắp sáng đường quê 2019 tại xã Hoài Hương, huyện Hoài Nhơn.
Công trình có tổng chiều dài hơn 1 km, gồm 21 bộ đèn chiếu sáng các tuyến đường chính của hai thôn Nhuận An và Nhuận An Đông, với tổng kinh phí lắp đặt gần 50 triệu đồng.